Tại xã Phước Dinh, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận, Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Phát triển Trường Thành đã tổ chức lễ khởi công dự án nhà máy điện mặt trời Hồ Bầu Ngứ với tổng mức đầu tư là 1.150 tỷ đồng.
Dự án được xây dựng theo phương thức BOO, bao gồm sản xuất điện từ các tấm pin năng lượng mặt trời, hòa lưới và cung cấp điện năng cho hệ thống điện quốc gia.
Với công suất 50 MW, hàng năm nhà máy sẽ đóng góp khoảng 98 triệu kWh, góp phần khắc phục tình trạng thiếu điện trong khu vực và cả nước, bảo đảm nguồn năng lượng cho sự phát triển kinh tế xã hội cho tỉnh nhà và khu vực.
Dự án xây dựng nhiều hạng mục trên tổng diện tích gần 75 hectare, dự kiến tháng 12 năm 2018 hoàn thành và hòa vào lưới điện quốc gia.
Ninh Thuận là tỉnh có tiềm năng lớn về năng lượng mặt trời, với tổng số giờ nắng trung bình 2.843 giờ trên một năm.
Cao nhất cả nước. Đây là cơ sở, là nền tảng vững chắc, bảo đảm cho sự phát triển ngành năng lượng mặt trời mà không phải địa phương nào cũng có được.